Các lực lượng chức năng tỉnh An Giang đã bắt giữ và tiêu hủy hơn 100 kg nội tạng heo đã hư hỏng và bốc mùi hôi thối.
Theo đó, chiều ngày 14 tháng 9, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 5 kiểm tra và phát hiện tại nhà trọ Diệu Hiền, tổ 27, khóm Long Thạnh A.
Phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, có một số lượng lớn nội tạng heo bốc mùi hôi thối.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 125 kg nội tạng heo được chứa trong các thùng xốp và bọc ni lông không rõ nguồn gốc.
Theo thông tin ban đầu, đây là điểm được các đối tượng thuê để chứa hàng và sản xuất để mang ra thị trường tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vụ việc, tịch thu tang vật và tiến hành tiêu hủy số nội tạng trên.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.